Ngày 16 tháng 11 tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, Công an huyện Hải Hà phối hợp với lực lượng chức năng trên địa bàn huyện tiến hành tiêu hủy 1.000 kg sò gạo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 15 tháng 11 tại quốc lộ 18A thuộc địa phận thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 14C 16418 do lái xe Đỗ Công Thương.
Sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, điều khiển đang vận chuyển thuê 1.000 kg sò gạo từ Móng Cái về nội địa tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Công Thương không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.